Hội nghị tham vấn chung ASEAN vừa diễn ra vào sáng nay tại thành phố Đà Nẵng với sự tham dự của các quan chức cấp cao, các quan chức cao cấp.
Các trụ cột cộng đồng ASEAN, trưởng phái đoàn thường trực các nước ASEAN và Ban thư ký ASEAN.
Các đại biểu ủng hộ những sáng kiến do Việt Nam đề xuất trong năm 2020.
Trong đó có kiểm điểm giữa kỳ thực hiện tầm nhìn cộng đồng ASEAN hai nghìn hai mươi năm.
Khởi động trao đổi về tầm nhìn cộng đồng ASEAN sau 2025, kiểm điểm thực hiện hiến chương ASEAN.
Tổ chức diễn đàn đối thoại Mekong mở rộng, ứng phó với dịch COVID-19.
Thúc đẩy tính tương hỗ giữa tầm nhìn ASEAN 2025 với các mục tiêu phát triển bền vững 2030 của Liên Hợp Quốc.
Nhân dịp này, Việt Nam đã thông tin chi tiết về lộ trình triển khai.
Cũng như các kết quả dự kiến đạt được từ các sáng kiến của nước chủ tịch trong năm hai nghìn hai mươi.